Kết thúc ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, nhiều người dân thủ đô về quê hoặc là đi du lịch khiến lượng phương tiện tăng đột biến tại các cửa ngõ Hà Nội.
Ghi nhận tại nút giao Giải phóng Pháp Vân, lượng phương tiện ùn dài cả chiều từ trung tâm thành phố Hà Nội ra cửa ngõ và chiều ngược lại.
Đường vành đai 3 trên cao hướng từ bến xe Mỹ Đình đi Khuất Duy Tiến, Hà Nội, ùn tắc kéo dài.
Đại lộ Thăng Long đoạn giao nhau với đường Châu Văn Liêm tắc cứng do có công trình đang thi công.
Thời điểm người dân bắt đầu di chuyển về quê qua các cửa ngõ thủ đô cũng là giờ tan tầm, nên lực lượng công an đã triển khai nhiều phương án phòng chống ùn tắc, hướng dẫn giao thông.